Diễn biến nặng là bệnh nhân số 19, 91 và 161. Tiểu ban điều trị cho biết, trong đó bệnh nhân số 19 và 161 điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh hiện đều không sốt, đang tập cai thở máy, tập phục hồi chức năng. Riêng bệnh nhân số 91 đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh, dù tiếp tục có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2, tuy nhiên tiên lượng về trường hợp này vẫn còn rất nặng. Liên quan tới trường hợp nam công nhân ở Kiêu Kỵ, Gia Lâm, Hà Nội nghi mắc COVID-19.
Chiều nay, Bộ Y tế đã có thông tin chính thức về vụ việc này.
Và theo Bộ Y tế thì nam công nhân ở Kiêu Kỵ âm tính với virus corona.
Người này cũng không có tiền sử dịch tễ tiếp xúc với trường hợp nghi mắc COVID-19.
Bệnh nhân sinh năm 1982, quê quán tại Hoàng Mai, Nghệ An.
Người bệnh không có tiền sử tiếp xúc với trường hợp nghi nhiễm COVID-19 trước đó.
Báo cáo dịch tễ học cho thấy ngày 22 tháng 4.
Bệnh nhân có xuất hiện sốt nóng liên tục.
Ngày 26 tháng 4, bệnh nhân đến Bệnh viện Đa khoa Đức Giang thăm khám.
Ngày 29 tháng 4, bệnh nhân sốt cao hơn, xuất hiện khó thở tăng.
Được chuyển đến Bệnh viện Tim Hà Nội.
Tại đây, người bệnh được làm test nhanh với COVID-19.
Cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Từ 23 h 30 phút ngày 1 tháng 5, bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trong tình trạng khó thở nhiều, mệt lả, xét nghiệm cho kết quả âm tính với covid mười chín.
Hiện người bệnh đã được hồi sức thở oxy, điều trị theo hướng sốt xuất huyết dengue bội nhiễm.
Cũng trong ngày hôm nay, để ứng phó nhanh.
Ubnd huyện Gia Lâm cũng đã tiến hành phong tỏa mềm 120 hộ gia đình.
Với khoảng từ 500 đến 600 nhân khẩu tại xã Kiêu Kỵ.
Vì trường hợp bệnh nhân sốt, tức ngực nói trên.
Trước tình hình có nhiều trường hợp tái dương tính trở lại sau khi được công bố khỏi bệnh.
Nhằm tăng cường giám sát chặt chẽ hơn đối với bệnh nhân mắc COVID-19 sau khi xuất viện.
Sở Y tế tp hcm đã chỉ đạo thực hiện giám sát ngoại trú các trường hợp này.
Thông qua việc lấy mẫu xét nghiệm hàng ngày cho đến ngày thứ 30 sau khi xuất viện.
Song song đó, ngành y tế thành phố cũng nhắc nhở và tiếp tục yêu cầu các bệnh nhân.
Phải tuân thủ tuyệt đối các quy định cách ly tại nhà trong 14 ngày.
Luôn luôn mang khẩu trang ở trong phòng, không tiếp xúc với người khác.
Những trường hợp không tuân thủ được quy định hoặc không thể thực hiện do điều kiện sinh hoạt.
Thì buộc phải cách ly tập trung.
Những trường hợp đã tuân thủ cách ly đủ 14 ngày sau xuất viện.
Có kết quả xét nghiệm.
Ngày thứ 15 âm tính, vẫn thuộc diện có nguy cơ cao cho cộng đồng.
Ngoài việc tiếp tục giám sát hàng ngày bằng xét nghiệm như đã nói trên.
Ngành y tế yêu cầu những trường hợp này không ra khỏi nhà nếu không thật sự cần thiết.
Luôn đeo khẩu trang, rửa tay thường xuyên, hạn chế tiếp xúc và không tiếp xúc gần với người khác.
Tự theo dõi sức khỏe cho đến đủ 30 ngày sau khi xuất viện.
Sau thời gian dài nghỉ học phòng chống covid mười chín.
Nhiều địa phương đã quyết định cho học sinh đi học trở lại.
Trong đó, Hà Nội cũng quyết định cho hai cấp học là trung học cơ sở và trung học phổ thông đi học trở lại.
bắt đầu từ ngày bốn tháng 5.
Để chuẩn bị đón học sinh quay lại học tập, các trường đã gấp rút dọn dẹp lại trường lớp.
Một lần nữa tổng vệ sinh để đảm bảo môi trường an toàn.
Ghi nhận tại một số trường học trên địa bàn Hà Nội.
Tại trường Trung học cơ sở Nam Từ Liêm.
Những máy lọc nước sạch để học sinh có thể uống trực tiếp tại vòi đã được lắp đặt mới.
Đảm bảo học sinh có thể sử dụng an toàn và giữ khoảng cách khi sử dụng.
Mỗi cửa lớp học, bàn giáo viên đều được trang bị nước sát khuẩn.
Từng phòng học một lần nữa được phun dung dịch chloramin B.
Mở thêm phòng cách ly nếu phát hiện học sinh có dấu hiệu sốt. Ví dụ như là nhà trường sẽ tập trung trang bị cho các con những cái phòng vệ sinh sạch sẽ hơn này, rồi có máy sấy tay, chỗ nào cũng có những cái.
Bình sát khuẩn khô nhanh và hệ thống nước, nhà trường đã thay cho các con cái nước tươi nguyên khoáng uống tại vòi để đảm bảo vệ sinh và sạch sẽ cho môi trường. Đấy, tôi rất là.
Đứng vai trò của một ban phụ huynh thì tôi rất là ghi nhận và rất là vui mừng.
Rất là yên tâm khi mà gửi gắm con em mình học tại ngôi trường trung học cơ sở Nam Từ Liêm.
Chúng tôi cũng lên cái phương án kịch bản diễn tập để đón học sinh.

Cũng bố trí và phân công các đồng chí cán bộ giáo viên để đón học sinh.
Đo thân nhiệt ngay từ cổng cũng như là việc rửa tay khử trùng để bảo đảm các con được an toàn, sạch sẽ trước khi vào trường.
Tại trường Trung học cơ sở Văn Quán Hà Đông, buổi họp hội đồng trường cũng được triển khai từ sớm.
Nội dung của buổi họp chủ yếu là xây dựng các phương án để đảm bảo an toàn và đúng giãn cách theo quy định.
Khi tham gia học tập và giảng dạy.
Lên sơ đồ lớp học và quy trình đón học sinh từ cổng trường vào lớp.
Qua từng công đoạn, hướng dẫn học sinh ra vòi nước sát khuẩn, đo thân nhiệt ở cửa lớp.
Hướng dẫn học sinh ngồi đúng vị trí, đảm bảo khoảng cách.
Sẽ có một nhóm giáo viên cùng với y tế và trực đoàn đội sẽ ra ở cổng trường đón các con và đo thân nhiệt, ghi vào sổ theo dõi.
Thế còn các thầy cô giáo mà có tiết 1 thì ở trên các lớp, tức là tất cả các lớp đều triển khai như vậy.
Thì sẽ hướng dẫn cho các con là lau vệ sinh bàn ghế, sàn, rồi tay vịn cầu thang, rồi lan can để đảm bảo an toàn nhất cho các con khi trở lại.
Và chúng tôi cũng đã đảm bảo để đảm bảo cái giãn cách thì chúng tôi chia mỗi một lớp thành 2 ca, học thành 2 ca.
Và các con sẽ có một nhóm sẽ học vào thứ 2, 4, 6 và một nhóm còn lại các con sẽ học vào 3, 5, 7.
Ngày 4 tháng 5, các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông tại Hà Nội sẽ tổ chức dạy học cho các em học sinh.
Sau đó, một lần nữa các trường làm công tác vệ sinh trường lớp.
Lắp đặt thêm các vòi nước, bổ sung thêm nước rửa tay để đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Công an tỉnh Bến Tre vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 5 đối tượng có hành vi đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Trước đó, Công an huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre bắt quả tang nhóm thanh thiếu niên gồm 5 người đang đua xe trái phép và cổ vũ đua xe trái phép tại xã Thới Lai, huyện Bình Đại.
Các đối tượng đua xe ở độ tuổi từ 16 đến 20 tuổi, có địa chỉ thường trú ở các xã Thới Lai và Quang Cuối Tây, huyện Bình Đại.
Công an tỉnh đã xử phạt hai đối tượng số tiền hơn 15 triệu đồng với hành vi đua xe gắn máy trái phép, không gương chiếu hậu, không có giấy đăng ký xe theo quy định.
Hình thức phạt bổ sung, tịch thu phương tiện vi phạm và xử phạt 3 đối tượng số tiền từ 750.000 đồng đến 1.500.000 đồng với hành vi tụ tập để cổ vũ đua xe trái phép.
Đồng thời cho các đối tượng viết cam kết không tái phạm. Theo số liệu thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong ngày hôm nay mùng 2 tháng 5,